Tin an ninh trật tự.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Tôn Nữ Thể Trang, 60 tuổi, trú tại phường Cam Túc Nam, thành phố Cam Ranh và bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh, 50 tuổi, trú tại phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến tháng 5 năm 2021, Tôn Nữ Thể Trang sử dụng mạng xã hội Facebook tham gia nhóm Tiên Rồng, tổ chức chính trị phản động nhằm hoạt động lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo chỉ đạo của các thành viên cốt cán trong nhóm Tiên Rồng, bị cáo Trang đã có nhiều hoạt động tích cực, tự nguyện thực hiện việc kết nối, lôi kéo, tìm kiếm người có cùng quan điểm chống phá nhà nước, giới thiệu người tham gia khóa học Phù Đổng vì nước do các thành viên tổ chức khủng bố Việt Tân giảng dạy để phát triển lực lượng chống phá chính quyền trong.
Nước, thảo luận phương hướng, đường lối lật đổ chính quyền nhân dân. Năm 2016 và 2019, bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh sử dụng mạng xã hội tham gia nhóm kín trên Facebook Việt Tân Tương Trợ. Đây là tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 7 năm 2020, thông qua sự lôi kéo của tôn nữ Thể Trang, Nguyễn Xuân Tĩnh đã tham gia khóa huấn luyện Phù Đổng vì nước và có nhiều hoạt động khác nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, lật đổ chính quyền nhân dân.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo, thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình, thể hiện sự ăn năn, hối lỗi. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tôn Nữ Thể Trang 12 năm tù, bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh 9 năm tù. Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, các bị cáo còn lại bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, sử dụng đồng bộ các biện pháp công tác, chỉ trong một thời gian ngắn từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 15 tháng 3, công an.
Tỉnh Yên Bái phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã kiểm tra hoạt động kinh doanh vật tư y tế có liên quan tới công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thị xã Nghĩa Lộ và thành phố Yên Bái.
Qua đó phát hiện 4 hộ kinh doanh có dấu hiệu sai phạm. Lực lượng chức năng đã thu giữ 1.376 bộ kit test nhanh COVID-19, 4.600 que lấy dịch tị hầu, 40 vỉ thuốc dự phòng và điều trị các chứng bệnh COVID-19, 8 máy SPO2 là thiết bị đo độ bão hòa oxy trong máu.
Kết hợp đo nhịp tim thông qua đầu ngón tay, tổng trị giá hàng hóa hơn 110 triệu đồng. Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính tổng số tiền là 81 triệu 800 nghìn đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng cao cũng đã khiến cho các ca bệnh phải nhập viện có chiều hướng tương tự.
Áp lực đối với các cơ sở y tế cũng vì thế mà lớn hơn rất nhiều.
Các bệnh viện đã phải áp dụng nhiều giải pháp để đảm bảo đủ nhân lực chăm sóc điều trị bệnh nhân.
Ngay cả những y bác sĩ dù đang là F0 vẫn tình nguyện ở lại bệnh viện để điều trị cho các bệnh nhân F0 khác, chia lửa cùng với đồng nghiệp của mình.
Ghi nhận của truyền hình công an tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Khu chăm sóc tích cực ICU cho bệnh nhân COVID-19 ở Bệnh viện 198 Bộ Công an luôn trong tình trạng kín chỗ.
Bệnh nhân ở đây hầu hết là lớn tuổi và có bệnh nền nặng.
Áp lực công việc đối với các y bác sĩ ở đây cũng căng thẳng nhất.
Vì thế, nhiều nhân viên y tế đang là F không thể nhẹ như điều dưỡng Nguyễn Thị Huyền đã tình nguyện ở lại để điều trị cho các bệnh nhân Covid-19 nặng.
Nếu mà chúng tôi nghỉ ở nhà thì đồng đội sẽ phải làm tăng tour lên ạ.
Còn vì bệnh nhân thì là số lượng bệnh nhân quá đông ạ.
Nếu mà không có người hỗ trợ thì các bác sĩ hay là các điều dưỡng không thể nào mà đảm đương được.
Số lượng bệnh nhân cứ dần tăng lên như thế ạ.
Hiện bệnh viện 198 đang chia ra làm 3 phân khu để điều trị cho hàng trăm bệnh nhân F.
Số bệnh nhân nhập viện ngày càng tăng, nhưng số y bác sĩ lại không thể tăng thêm.
Trong khi đó, số nhân viên y tế nhiễm mới Covid-19 gần như ngày nào cũng có.
Thay vì làm việc 6 tiếng một ca như trước, hiện nhiều y bác sĩ phải trực đến 12 tiếng một ca và gần như không có ngày nghỉ.
Khi mà điều trị những bệnh nhân các bệnh thông thường mà không nhiễm Covid đã là áp lực rất lớn rồi.
Bây giờ thì cộng thêm với chuyện mà những bệnh nhân đấy nhiễm Covid vào thì tình trạng bệnh nó sẽ nặng hơn và bắt buộc phải điều trị ở những cái khu riêng.
Lúc ấy chúng tôi nhân lực ở phía bệnh viện là đã phải chia đôi số lượng nhân viên y tế và các bác sĩ ra là một khu điều trị.
Môi trường nguy hiểm độc hại cộng với là cái số lượng bệnh nhân nặng nguy hiểm ảnh hưởng đến tính mạng, cho nên là các bác sĩ cũng lại càng căng thẳng hơn.
Và đặc biệt là.
Viên y tế của chúng tôi hiện tại cũng đã nhiễm, tức là bệnh nhân F0 cũng số lượng rất là nhiều.
Và các bạn ấy khi mà các bạn ấy triệu chứng nhẹ thì các bạn ấy cũng đã rất sẵn sàng xung phong tiếp tục đi làm vào tâm dịch để sẵn sàng cứu chữa cho người bệnh.
Song song với việc điều trị cho bệnh nhân COVID-19, Bệnh viện 198 còn phải đảm bảo công tác khám chữa bệnh đối với các bệnh lý khác.
Mô hình khoa tách đôi đã được thực hiện để vừa đảm bảo an toàn cho bệnh nhân, vừa điều phối.
Để không thiếu nhân lực điều trị.
Bên cạnh đó, bệnh viện cũng cho bệnh nhân điều trị ngoại trú nhiều hơn.
Chúng tôi buộc là phải phân luồng và chia khu.
Thì với những cái bệnh nhân mà không nhiễm Covid thì sẽ sang một cái khu điều trị riêng.
Và những cái bệnh nhân mà có những bệnh lý nền của các chuyên khoa nhưng mà có những Covid thì chúng tôi phân thành một cái khu vực riêng.
Để điều trị vẫn đảm bảo được cái an toàn cho bệnh nhân.
Và bệnh nhân vẫn được khám, điều trị và cấp cứu kịp thời tất cả các mặt bệnh.
Những y bác sĩ này.
Họ từng cùng nhau xung phong làm nhiệm vụ tại khắp các tâm dịch trên cả nước.
Giờ là F không thể nhẹ, họ vẫn đóng góp cho việc cứu chữa bệnh nhân.
Tinh thần trách nhiệm và lòng yêu nghề của nhân viên y tế đã giúp bệnh viện giải quyết được bài toán nhân lực.
Duy trì được khả năng điều trị, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và người dân.
Kính chào quý vị khán giả.
Ngày hôm nay 15 tháng 3, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét.
Thi hành kỷ luật các đồng chí Phan Mạnh Cường.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Thành ủy Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đại tá Nguyễn Thế Anh, tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Đảng ủy.
Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ban Bí thư nhận thấy đồng chí Phan Mạnh Cường.
Trong thời gian giữ chức vụ tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy.
Trưởng ban quản lý các khu công nghiệp Thái Nguyên.
Kiêm giám đốc Ban Quản lý các dự án đầu tư xây dựng khu công nghiệp.
Giai đoạn 2013-2019 đã vi phạm các nguyên tắc tổ chức.
Sinh hoạt đảng và quy chế làm việc.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu kiểm tra, giám sát, có nhiều vi phạm trong quản lý.
Sử dụng tài chính, ngân sách, tài sản, đất đai.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thiệt hại tiền, tài sản của nhà nước.
Gây bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng, mất uy tín cá nhân.
Trong quá trình kiểm điểm, không tự giác nhận vi phạm khuyết điểm.
Đồng chí Nguyễn Thế Anh trong thời gian giữ chức vụ.
Phó Cục trưởng Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng.
Phó Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu.
gian lận thương mại và hàng giả. Tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Đảng ủy.
Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu tu dưỡng rèn luyện, suy thoái về phẩm chất chính trị.
Đạo đức, lối sống, nhận hối lộ, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Vi phạm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong công tác cán bộ.
Trong quản lý, sử dụng tài chính, trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực, buôn lậu và gian lận thương mại, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và lực lượng bộ đội biên phòng.
Mất uy tín cá nhân.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với đồng chí Phan Mạnh Cường và đồng chí Nguyễn Thế Anh.
Chuyển sang một thông tin khác, sáng nay Tòa nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Tôn Nữ Thể Trang, 60 tuổi.
Và bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh, 50 tuổi, cùng chú tại thành phố Cam Ranh.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Quy định tại khoản 1, khoản 2, điều 109 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến tháng 5 năm 2021, Tôn Nữ Thể Trang sử dụng mạng xã hội Facebook.
Tham gia nhóm Tiên Rồng là tổ chức chính trị phản động, hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Và đã có nhiều hoạt động tích cực, tự nguyện thực hiện việc kết nối, lôi kéo.
Tìm kiếm người có cùng quan điểm chống phá nhà nước, giới thiệu người tham gia khóa học.
Phù Đổng vì nước do các thành viên tổ chức khủng bố Việt Tân.
Triển lực lượng chống phá chính quyền trong nước, thảo luận phương hướng, đường lối lật đổ.
Chính quyền nhân dân. Trong đó, thông qua sự lôi kéo của tôn nữ thể trang, Nguyễn Xuân Tĩnh đã tham.
Gia và có nhiều hoạt động khác nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, lật đổ chính quyền.
Nhân dân. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tôn Nữ Thể Trang 12 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh 9 năm tù. Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Tại Thanh Hóa, Công an huyện Thọ Xuân vừa bắt giữ đối tượng Trần Văn Linh, sinh năm 1996.
Ở khu phố Tân Lập, thị trấn Sao Vàng, có hành vi sử dụng súng quân dụng bắn bị thương một người.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ ngày 28 tháng 2, tại khu phố Xuân Hợp, thị trấn Sao Vàng, huyện Thọ Xuân.
đã xảy ra vụ dùng súng quân dụng gây thương tích cho một người lái xe taxi.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an.
Xác định nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do Trần Văn Linh nghi ngờ nam thanh niên.
Sinh năm 1987 ở thị trấn Sao Vàng nói dối mình để Linh không tìm thấy bạn gái.
Trước đó, nam thanh niên là người chở taxi đưa bạn gái của Linh.
Nên Linh đã tức tối rút khẩu súng mang sẵn trong người bắn nạn nhân bị thương.
Sau khi gây án, Linh đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến ngày 11 tháng 3, công an huyện Thọ Xuân đã bắt giữ được Linh.
Khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ khẩu súng gây án.
Chỉ trong 2 ngày 13 và 14 tháng 3, đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 22, Cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Đã liên tiếp phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển kinh doanh hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ là kit test nhanh COVID-19 do nước ngoài sản xuất.
Gần 5.000 bộ kit test nhanh là tăng vật của hai vụ án trên.
Đã được các đối tượng nhập lậu số kit test này từ bên kia biên giới.
Sau đó thông qua mạng xã hội để móc nối với các đầu mối tiêu thụ bán kiếm lời.
Toàn bộ kit test trên đều không có hóa đơn chứng tử, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và không được Bộ Y tế cấp số đăng ký lưu hành tại Việt Nam.
Theo lực lượng chức năng, nếu số hàng này bán chót lọt trên thị trường.
Các đối tượng sẽ thu lợi bất chính hơn nửa tỷ đồng.
Hiện công an quận Bắc Tử Liêm đang điều tra, khai thác mở rộng.
Phối hợp với các đơn vị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 h.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.